Mới đây, công ty cổ phần hàng không Vietjet đã tổ chức đại hội cổ đông thường niên năm 2019.
Và thông qua kế hoạch kinh doanh với mục tiêu giữ vững thị phần trong nước, mở rộng các tuyến bay quốc tế.
Báo cáo kết quả kinh doanh năm 2023 tại Đại hội Cổ đông thường niên năm 2024 của Vietjet cho thấy.
Dù nền kinh tế Việt Nam và thế giới tiếp tục gặp nhiều thách thức, tỷ giá biến động, giá xăng dầu ở mức cao.
Vietjet vẫn ghi nhận hoạt động kinh doanh tích cực, ổn định, mở rộng mạnh mẽ mạng bay quốc tế.
Thúc đẩy doanh thu, bảo đảm cân đối tài chính với nhiều chỉ số tài chính tăng.
Hãng đã khai thác an toàn hơn 133.000 chuyến bay, vận chuyển khoảng 25,3 triệu lượt hành khách.
Trong đó có hơn 7,6 triệu khách quốc tế, tăng tới 183% so với năm 2019.
Về kế hoạch năm 2024, Đại hội đã thông qua kế hoạch doanh thu vận tải hàng không đạt hơn 59.000 tỷ đồng.
Doanh thu hợp nhất đạt hơn 65.500 tỷ đồng, lần lượt tăng 10% và 12,4% so với năm 2023.
Khai thác an toàn 142.000 chuyến bay, vận chuyển 27,4 lượt triệu hành khách.
Đại hội cũng đã thông qua kế hoạch phân phối lợi nhuận năm 2024 với việc chia cổ tức.
Và tạm ứng cổ tức bằng tiền mặt và cổ phiếu với tỷ lệ tối đa là 25.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết.
Địa phương đã cơ bản hoàn tất các công tác đón du khách dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng
Dự kiến dịp lễ này, Lâm Đồng sẽ đón khoảng 200.000 lượt du khách đến tham quan, nghỉ dưỡng.
Để bảo đảm an toàn, phục vụ tốt nhu cầu vui chơi, tham quan, nghỉ dưỡng cho du khách.
Ngành du lịch Lâm Đồng đã làm việc và yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Phải phục vụ khách chú đáo, tuân thủ quy trình vệ sinh an toàn thực phẩm.
Niêm yết thực đơn và giá công khai.
Bên cạnh đó, ngành chức năng của địa phương đã chủ động đưa ra các phương án phân luồng giao thông.
Ở các tuyến đèo Mimosa, Pren, đèo Bảo Lộc, hạn chế ùn tắc và du khách có trải nghiệm tốt nhất khi tới Lâm Đồng.
Bên cạnh đó, tỉnh Lâm Đồng cũng đã phối hợp tổ chức nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Phục vụ người dân và du khách.
Điển hình như lễ hội âm nhạc có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Tại quảng trường Lâm Viên đều miễn phí vé.
Tối ngày 27 tháng 4, Đà Nẵng đã chính thức khai trương mùa du lịch biển 2024 với chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên vào dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 từ năm 2000.
Đến nay, chương trình đã trở thành sự kiện văn hóa thể thao và du lịch với nhiều hoạt động phong phú.
Hấp dẫn, thu hút đông đảo người dân và du khách.
với chủ đề sóng mùa hè chương trình khai trương mùa hai tháng bốn đã được thực hiện
mùa du lịch biển năm nay được tổ chức gồm mười tám hoạt động hấp dẫn diễn ra trong năm ngày
Nhằm mang đến cho người dân, du khách những trải nghiệm đáng nhớ tại bán đảo Sơn Trà.
Và không gian biển Đà Nẵng như lễ khai mạc, thả diều nghệ thuật với sự tham gia của 30 đến 50 con diều lớn nhỏ.
Không gian ẩm thực, triển lãm tượng cát nghệ thuật, trình diễn thể thao biển jet ski.
Mô tô kéo dù, phao chuối, giải bơi biển vượt sóng mùa hè Đà Nẵng 2000.
Giải đua súp, Hội thi cứu hộ biển quốc tế Đà Nẵng 2024, giải bóng đá bãi biển và chuỗi các hoạt động tại bãi biển đêm Mỹ An.
Cùng với đó, chương trình còn có các hoạt động bảo vệ tài nguyên thiên nhiên, môi trường rừng, biển.
Nhằm nâng cao ý thức và trách nhiệm của cộng đồng khi tham quan du lịch.
Cũng như vui chơi giải trí tại bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Ngày 27 tháng 4, tại tỉnh Ninh Bình đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế về phát huy vai trò.
Giá trị di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An trong xây dựng đô thị di sản thiên nhiên thiên niên kỷ.
Và kết nối các thành phố di sản thế giới.
Hội thảo khoa học quốc tế về phát huy vai trò, giá trị di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An.
Trong xây dựng đô thị di sản thiên niên kỷ và kết nối các thành phố di sản thế giới là sự kiện nhằm tôn vinh các giá trị của di sản.
Đánh giá những thành tựu nổi bật trong 10 năm qua.
Đồng thời xác định vai trò, vị trí và tầm quan trọng của di sản đối với các định hướng chiến lược của tỉnh Ninh Bình trong thời gian tới.
Đó là xây dựng Ninh Bình trở thành thành phố trực thuộc Trung ương với đặc trưng đô thị di sản thiên niên kỷ.
Và kết nối các thành phố di sản thế giới dựa trên các trụ cột du lịch, công nghiệp văn hóa, kinh tế di sản.
Kết hợp hài hòa giữa phục hồi, bảo tồn, phát huy di sản và tăng trưởng xanh hướng tới phát triển bền vững.
Thưa quý vị, được biết đến là một trong những bảo tàng thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước.
Bảo tàng Phòng không Không quân là bảo tàng chuyên ngành lịch sử quân sự nằm trong hệ thống các bảo tàng lực lượng vũ trang.
Từ năm 1979, bảo tàng đã chính thức mở cửa đón khách tham quan.
Các hiện vật tư liệu có giá trị lịch sử to lớn được trưng bày tại đây.
Minh chứng cho quá trình hình thành phát triển của Bộ đội Phòng không Không quân Việt Nam trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và Mỹ.
Thưa quý vị, nơi tôi đang đứng đây là Bảo tàng Phòng không Không quân.
Nơi lưu giữ những chiến tích và hiện vật về một thời chiến đấu oai hùng của quân và dân ta.
Đây là một điểm đến được nhiều du khách trong và ngoài nước lựa chọn đến để chiêm ngưỡng và tìm hiểu về lịch sử Việt Nam.

hay khám phá trong máy bay trực thăng vận tải mi sáu khổng lồ đã từng là trực thăng lớn nhất thế giới thời chiến tranh
điều này làm tăng thêm sức hấp dẫn cho du khách khi đến với bảo tàng
Đã sử dụng. Bảo tàng Phòng không Không quân có nhiều không gian trải nghiệm hấp dẫn như sa bàn điện tử tái hiện 12 ngày đêm ác liệt cuối năm 1972. Hay khám phá trong máy.
bảo tàng phòng không không quân nằm trên đường trường trinh thuộc quận thanh xuân thành phố hà nội
Đến với bảo tàng. Giải thưởng về trách nhiệm xã hội và phát triển bền vững, bao gồm môi trường, xã hội và quản lý toàn cầu.
Lần thứ 16 đã được tổ chức tại Việt Nam, ghi nhận sự đóng góp của nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Trong quá trình hướng đến phát triển bền vững toàn cầu.
Là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực tư vấn xây dựng các công trình xanh.
Với kinh nghiệm thực hiện hơn 150 dự án tại Việt Nam và trên khắp Đông Nam Á.
Đơn vị này hiểu rõ về nhận thức cũng như những hành động chuyển biến của các doanh nghiệp Việt.
Trước xu hướng chuyển mình phát triển bền vững để nâng cao năng lực cạnh tranh với quốc tế. Chúng tôi thấy là những anh chị, cô chú trong ban lãnh đạo rất là có tâm huyết muốn làm điều gì đó tốt cho con người và cho đất nước Việt Nam. Đồng thời cũng không phải là ngoại trừ đó là vì tăng cái tính, cái gọi là giá trị thương hiệu.
Cái sản phẩm của mình để xuất hàng đi nước ngoài thì cái công trình xanh là một cái tiêu chí mà các chủ doanh nghiệp hướng tới. Không chỉ đầu tư vào các công trình xanh, doanh nghiệp Việt đã hướng tới tận dụng nguồn tài chính xanh.
Để đầu tư vào các công nghệ thân thiện với môi trường, nâng cao năng lực quản lý, vận hành.
Đồng thời, đầu tư vào cốt lõi chính là nguồn nhân lực xanh.
Đây là ba điểm mấu chốt của tam giác phát triển bền vững bao gồm môi trường, xã hội và quản trị.
Tuy nhiên, để hướng tới toàn cầu, còn cần thêm nhiều doanh nghiệp Việt sẵn sàng vào cuộc chơi phát triển bền vững.
Và hợp tác quốc tế cùng phát triển.
Các doanh nghiệp cần hiểu thêm về các khái niệm liên quan tới kinh tế tuần hoàn.
Để mở rộng và cung cấp cho khách hàng và thị trường, các doanh nghiệp sẽ phải vượt qua những thử thách.
Về môi trường, xã hội và quản trị.
Vì vậy, đây là lúc chúng ta cần chung tay, đặc biệt là từ các doanh nghiệp, để chữa lành cho trái đất.
Trong gần 30 năm hoạt động tại Việt Nam, chúng tôi đã phối hợp với nhiều đối tác trong nước.
Để thực hiện các chương trình tái chế hướng tới phát triển sinh kế.
Cho người dân gặp khó khăn.
Việc phối hợp này giúp các doanh nghiệp Việt Nam có thêm nhiều kinh nghiệm và cơ hội thực hiện cụ thể.
Các chiến lược phát triển bền vững trong hiện tại và tương lai.
Trong bối cảnh hội nhập toàn cầu, doanh nghiệp Việt Nam dần khẳng định khả năng cạnh tranh với quốc tế.
Điều này chứng tỏ phát triển bền vững là yếu tố tất yếu.
Và doanh nghiệp Việt cần vượt qua những trở ngại ban đầu về công nghệ và tài chính.
Để góp phần giảm phát thải bằng không vào năm 2050.

Đồng Nai hội tụ nhiều lợi thế phát triển mà không phải địa phương nào cũng may mắn có được.
Như sân bay quốc tế Long Thành, hệ thống cảng biển nước sâu, các tuyến đường bộ cao tốc.
Và 31 khu công nghiệp đang hoạt động.
Đây là cơ hội và tiềm năng để tỉnh tiến hành nâng tầm không gian phát triển đô thị.
Mang tính bền vững lâu dài.
Còn báo Nhân dân cuối tuần số ra ngày hôm nay cũng đăng tải loạt bài viết chuyên đề.
Đất nước trên đôi cánh sức mạnh mềm.
Nghĩ đến Việt Nam, bạn bè khắp bốn biển Nam châu không còn chỉ nghĩ đến lòng quả cảm.
Và sự can trường trong chiến đấu.
Việt Nam định danh mình trên bản đồ thế giới với tư cách của một quốc gia đang phát triển.
Cả về kinh tế, quy mô thị trường và hình ảnh thương hiệu.
Chúng ta đóng góp vào quá trình giải quyết những vấn đề mang tính toàn cầu.
Chúng ta cũng đã và đang tạo dựng được đội ngũ doanh nghiệp Việt tự tin hội nhập quốc tế.
Và hơn hết, những giá trị văn hóa cốt lõi kết nối cùng sự tiếp biến.
của giáo dục
Dòng chảy lịch sử được lan tỏa để tạo nên một Việt Nam hương sắc thu hút bạn bè Nam Châu.
Hơn lúc nào hết, chính sức mạnh mềm với bộ tiêu chí phong phú đã góp phần khắc họa.
Dáng hình chim lạc hồng bay tới chân trời rộng mở.
10 năm, thu nhập người Việt tăng 2,3 lần là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Thu nhập bình quân đầu người của cả nước trong giai đoạn 2012-2022 tăng hơn 2,3 lần.
Từ mức 1,99 triệu đồng một người một tháng lên 4,67 triệu đồng một người một tháng.
Đây là những con số được Tổng cục Thống kê công bố trong báo cáo kết quả khảo sát mức sống dân cư Việt Nam.
Năm 2022 được công bố đầu tháng 4 năm 2024 để cải thiện thu nhập của người dân trong những năm tới.
Theo các chuyên gia, cần thúc đẩy sản xuất trong nước phát triển vì mọi nguồn thu đều từ sản xuất.
Nhà nước cần quan tâm tạo thuận lợi cho.
Doanh nghiệp sản xuất, đồng thời cần có những chính sách hỗ trợ để tạo ra những sản phẩm thương hiệu thuần Việt.
Chinh phục được thị trường thế giới, tạo ra giá trị gia tăng cao hơn cho người Việt.
Thưa quý vị, bài viết xếp hàng đợi có bàn ăn trong trung tâm thương mại ở Hà Nội trên báo điện tử Lao động.
Phản ánh việc trong ngày đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Nhiều người dân đổ về các trung tâm thương mại lớn ở thủ đô để vui chơi và tránh nóng.
Nhiều người dân phải xếp hàng dài tại các khu vui chơi, quán ăn.
Theo ghi nhận của báo Lao động ngày 27 tháng 4, tại Ông Mô Hà Đông, khu vực ẩm thực siêu thị.
Luôn trong tình trạng đông đúc, nhiều hàng ăn kín chỗ ngồi, người dân phải đứng xếp hàng đợi để có bàn thưởng thức đồ ăn.
Càng về trưa, lượng khách tại các hàng quán càng tăng dần.
Tại trung tâm thương mại Lotte Tây Hồ, Hà Nội, các khu vui chơi trẻ em là địa điểm thu hút đông du khách nhất.
Các khu vực khác trong trung tâm thương mại này đều dễ thở hơn, không có tình trạng đồng đúc xếp hàng.
Theo bài viết, nhiều tổng kho ngoại quan nằm sát biên giới nước ta.
Doanh nghiệp trong nước cần ứng phó hiệu quả trên báo Hà Nội Mới.
Thông qua hàng loạt tổng kho ngoại quan ở sát biên giới phía Bắc và sàn thương mại điện tử.
Các doanh nghiệp Trung Quốc đang đẩy mạnh việc đưa hàng hóa đến với người tiêu dùng Việt.
Hàng Trung Quốc phong phú, đa dạng, giá rẻ, giao nhanh.
Cước vận chuyển thấp đang gây áp lực lớn đến các công ty Việt Nam và hàng Việt.
Trước những thách thức này, các doanh nghiệp Việt cần có những giải pháp để ứng phó hiệu quả.
Theo các chuyên gia, nhà nước cần phối hợp cùng với các doanh nghiệp để tìm ra những cách thức.
Để giải quyết vấn đề cạnh tranh sống còn này.
Bên cạnh đó thì cần xác định thế mạnh của hàng Việt khi cạnh tranh với hàng hóa giá rẻ Trung Quốc là nằm ở đâu.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Ngay sau đây là thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước trong 3 ngày tới.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo thời tiết trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ ở các tỉnh thành thuộc Bắc Bộ.
Vẫn là trạng thái nắng sớm và có nắng mạnh từ sáng đến cuối giờ chiều.
Nắng nóng và nắng nóng gai gắt vẫn xuất hiện đều khắp từ Tây sang Đông.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành đồng loạt giao động từ 35 đến 38 độ.
Thậm chí một số nơi như ở Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Nhiệt độ còn lên tới từ 39 đến 40 độ, có nơi cao hơn.
Chỉ riêng Quảng Ninh và Hải Phòng do nằm sát với biển nên nằm ngoài vùng nóng.
Nhiệt độ trưa chiều nay ở hai khu vực này trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở miền Trung trong ngày hôm nay.
Toàn bộ Trung Bộ từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận đều có chung trạng thái nắng nóng.
Trong đó tâm nóng là các tỉnh thành từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi.
Với nhiệt độ lên tới 38 bốn mươi độ, tức là đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Khu vực Bình Định đến Bình Thuận tuy vẫn ở ngưỡng nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhưng nhiệt độ dịu hơn, giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Dù không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Nhưng do nằm trong khối không khí ổn định.
Nên lúc này ở cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đang trong trạng thái ít mây, có nắng sớm.
Hôm nay vẫn lại là một ngày nóng diện rộng ở cả hai khu vực.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì ở mức cao 35 ba mươi bảy độ.
Còn với các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ từ 35 đến 38 độ.
Tuy nhiên khoảng sau 16 giờ chiều nay.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục lặp lại những cơn mưa rông cục bộ.
Trong mưa rông cần đặc biệt lưu ý với hiện tượng lốc sét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Làm cho khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.